Ngày 11 tháng 1, tổng kết công tác năm 2018, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết tín dụng đen gia tăng trong thời gian qua.
Đã gây ra nhiều hệ lụy xấu, ảnh hưởng đến trật tự xã hội trên địa bàn.
Ngăn chặn các loại tội phạm liên quan đến tín dụng đen sẽ là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của ngành công an trong năm 2019.
Tín dụng đen gia tăng phát sinh các hành vi trái pháp luật liên quan đến hoạt động đòi nợ như cướp tài sản.
Cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích, bắt giữ người trái pháp luật, thậm chí giết người.
Đã ảnh hưởng tới trật tự xã hội trên địa bàn thành phố, khiến người dân bất an.
Năm 2018, Công an tp Hồ Chí Minh ghi nhận tổng cộng 15 vụ và hơn 560 vụ việc người dân trình báo liên quan tới tín dụng đen.
Theo công an thành phố, thành phần vay tín dụng đen rất đa dạng, nhưng qua khảo sát cho thấy số vụ vay nợ với yêu cầu chính đáng rất thấp.
Trong khi hơn 50% số vụ vay nợ là để ăn chơi, cờ bạc.
Tới đây, Công an thành phố sẽ phối hợp với ngành ngân hàng và các địa phương tổ chức đoàn thể để ngăn chặn tình trạng tín dụng đen hoành hành trên địa bàn.
Đặc biệt là tại các khu chế xuất, khu công nghiệp, vùng ven và ngoại thành.